Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Trước tình trạng người dân về quê rất đông, An Giang đã họp và thống nhất yêu cầu cơ sở sàng lọc, phân loại và cách ly phù hợp, trong đó lưu ý được cách ly tại.
Tuy nhiên, vẫn có những vùng được khoanh vùng vàng, vùng cam để dần có biện pháp nới lỏng.
Nên doanh nghiệp chưa thể mở cửa trở lại.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đang yêu cầu phường báo cáo chi tiết về clip hai người dân xô xát.
Ẩu đả với nhóm người mặc áo dân quân, dân phòng gây náo loạn trên địa bàn.
Trước sự có mặt của một cán bộ công an.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trước tình trạng người dân về quê rất đông, An Giang đã họp và thống nhất.
Yêu cầu cơ sở sàng lọc, phân loại và cách ly phù hợp.
Trong đó lưu ý được cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện.
Theo đó, số người dân An Giang từ các tỉnh thành trở về quê bằng phương tiện cá nhân rất đông.
Tính đến hôm nay có hơn 35.000 người.
Theo dự báo, số lượng người tự trở về An Giang sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Vượt quá khả năng cách ly, điều trị của tỉnh.
Đồng thời, tại các khu tiếp nhận ban đầu chưa đảm bảo an toàn về điều kiện giãn cách.
Vệ sinh cá nhân do mật độ người về quá đông, không đảm bảo nguyên tắc 5K.
Dẫn đến nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu tiếp nhận ban đầu nếu có lẫn F0 chưa phát hiện.
Trước thực trạng này, An Giang đã họp và thống nhất.
Yêu cầu địa phương trong tỉnh sau khi tiếp nhận công dân về.
Phải khẩn trương sàng lọc, phân loại đối tượng theo yếu tố dịch tễ.
Tổ chức xét nghiệm và tiến hành áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp.
Trong đó, lưu ý các trường hợp được phép cách ly tại nhà nếu đảm bảo các điều kiện gồm.
Người chưa tiêm đủ vaccine, người đã tiêm 2 mũi vaccine có giấy chứng nhận.
Người đã khỏi COVID-19, có giấy xác nhận hoặc ra viện không quá 6 tháng.
Và người chưa tiêm vaccine nhưng không có biểu hiện sốt, ho, khó thở hay liên quan yếu tố dịch tễ.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh An Giang yêu cầu tất cả các trường hợp nói trên.
Đều phải được khám sàng lọc, test nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm PCR âm tính.
Và đảm bảo các điều kiện cách ly tại nhà theo quy định của Bộ Y tế.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh là đầu mối tập hợp.
Và tổ chức sắp xếp đưa đón người dân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh có nguyện vọng về quê.
Trong thời gian thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 18 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố phải chứng kiến những đợt người dân đổ xô, ồ ạt tự phát về quê.
Gây ùn ứ tại chốt giáp ranh giữa thành phố và các tỉnh lân cận.
Đồng thời cũng không tránh khỏi những cảnh xót xa, thương cảm.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, trong mấy ngày qua, chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh cùng các cấp sở ban ngành.
Đã chủ động phối hợp với chính quyền và lực lượng vũ trang các tỉnh hỗ trợ bà con, cô bác về quê an toàn.
Theo Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh, thời gian tới để đảm bảo đưa đón cho bà con, cô bác về quê an toàn, chu đáo nhất.
Bộ Tư lệnh và các đoàn thể của Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chủ động phối hợp với các địa phương để đưa đón bà con.
Về cách thức tổ chức đưa đón người dân rời thành phố Hồ Chí Minh về quê, người dân có nhu cầu về quê hãy liên hệ với tổ dân phố.
Ủy ban nhân dân phường xã, thị trấn nơi mình đang tạm trú tại thành phố Hồ Chí Minh để đăng ký.
Khi có số lượng và địa điểm địa phương nơi về của bà con, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với các địa phương để tổ chức đưa đón người dân.
Trước khi đưa người dân lên đường về quê, các cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức xét nghiệm, khám sức khỏe.
Sau khi kiểm tra sức khỏe xong, Bộ Tư lệnh thành phố sẽ cử cán bộ, chiến sĩ đi cùng và đảm bảo phương tiện chở từng người dân về quê theo nguyện vọng.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp và người dân đi lại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh và ngược lại.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có văn bản hướng dẫn cho các đối tượng được cấp phép.
Cụ thể, đối với việc cấp phép cho người dân thành phố Hồ Chí Minh từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố.
Và người dân đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành phố khác.
Trong một số trường hợp cấp bách, nộp qua hộp thư điện tử Sở Giao thông Vận tải.
Sở Giao thông Vận tải chỉ được phép nhận hồ sơ và cấp phép cho các trường hợp có đủ các điều kiện sau.
Đơn đề nghị theo mẫu có giấy tờ chứng minh thường xuyên cư trú, làm việc tại tp hcm.
Như hộ khẩu, giấy tạm trú, căn cước công dân hoặc chứng minh thư, giấy khai sinh đối với trẻ em.
Một số trường hợp cấp thiết theo quy định gồm đưa đón người bệnh hiểm nghèo, con nhỏ, phụ nữ mang thai.
Thực hiện cuộc hẹn phỏng vấn trước khi đi nước ngoài và một số trường hợp cấp bách khác.
Người dân có đơn đề nghị gửi qua hộp thư điện tử của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sgtvta@thanhphohochiminh.gov.vn.
Trình bày lý do, kế hoạch di chuyển, hoàn cảnh, thời gian, phương tiện, số người theo danh sách chi tiết.
Kèm bản chụp giấy tờ tùy thân và giấy tờ liên quan, giấy tờ chứng minh theo mẫu để được xem xét giải quyết.
Và thông báo kết quả qua địa chỉ email trong vòng 48 giờ kể từ khi nhận được đơn đề nghị.
Người điều khiển phương tiện và người đi cùng phải đáp ứng được các yêu cầu.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K là người đã khỏi bệnh COVID-19 dưới 180 ngày hoặc đã tiêm chủng ít nhất một mũi.
Đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm, điều kiện này không áp dụng đối với người dân tp Hcm.
Từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố Hồ Chí Minh có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Âm tính còn hiệu lực theo quy định của ngành y tế.
Trường hợp được chấp thuận, cá nhân tự in công văn trả lời của sở hoặc mang theo bản điện tử trên thiết bị di động để sử dụng khi lưu thông trên đường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Thành phố đã phối hợp với hai đoàn người, khoảng 1.500 người từ máy bay tự phát từ thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam trở về quê.
Phần lớn người dân đi từ các tỉnh phía Nam về quê ở các tỉnh phía Bắc như Hà Giang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hưng Yên.
Nam Định, Thái Bình.
Theo đó, với những người về từ các huyện của Thanh Hóa sẽ được các trung tâm y tế huyện xuống đón tận thị xã Nghi Sơn.
Đoàn có người già và cháu nhỏ mệt không đi xe máy được thì lực lượng cảnh sát giao thông Thanh Hóa sẽ hỗ trợ xe tải đưa người và xe máy lên xe để di chuyển.
Với những người về từ các tỉnh phía Bắc, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa đã hỗ trợ xe ô tô cảnh sát giao thông dẫn đường từ Thanh Hóa đến Ninh Bình dài 100 km.
Do được lực lượng chức năng hỗ trợ nên tất cả những người đi xe máy tự phát về quê.
Ngoài việc hỗ trợ, hướng dẫn giao thông, lực lượng chức năng tỉnh Ninh Bình còn chuẩn bị 1.500 suất ăn nhanh để chuyển đến tay người dân.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Sau khi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị 18, nhiều khu vực đã được nới lỏng các biện pháp giãn cách, cho phép hoạt động sản xuất kinh doanh dần mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, vẫn có những vùng được khoanh vùng vàng, vùng cam.
Để dần có biện pháp nới lỏng nên doanh nghiệp chưa thể mở cửa trở lại.
Tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Nguy cơ dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn rất cao và thành phố chưa nới lỏng ồ ạt.
Mới chỉ nới dần giãn cách, sẽ có nơi chưa thể mở cửa.
Các hoạt động kinh tế xã hội mới đang từng bước được mở cửa trở lại một cách thận trọng.
Tùy vào tình hình dịch bệnh và khả năng đáp ứng của doanh nghiệp.
Hiện nay, số ca nhiễm hàng ngày đã giảm dần nhưng vẫn dao động trong khoảng 2.500 đến 3.000 ca.
Trong khi đó, số người điều trị COVID-19 trong các cơ sở y tế là gần 30.000 người.
Có giảm so với trước đây nhưng vẫn còn lớn.
Năng lực y tế của thành phố chỉ đáp ứng điều trị cho khoảng 20.000 người.
Số lượng bệnh nhân này đang gây áp lực rất lớn cho ngành y tế.
Chưa kể số lượng ca F0 điều trị tại nhà, F0 có thể phát sinh tại các khu cách ly.
Còn các hoạt động kinh doanh kinh tế thì không có biên giới.
Các địa phương có thể phân vùng tùy theo cấp độ dịch.
Bệnh để đưa ra biện pháp nới lỏng phù hợp một cách thận trọng.
Theo điều kiện tình hình của địa phương mình.
Trong chỉ thị, Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tạo điều kiện cho lưu thông hàng hóa.
Giảm bớt sự đứt gãy của chuỗi cung ứng, đứt gãy nguồn lao động.
Các doanh nghiệp cũng phải tự chủ động đáp ứng các tiêu chí mà chính quyền đặt ra.
Từ ngày mùng 1 đến mùng 4 tháng 10, Đồng Tháp có hơn 19.000 người dân tự phát đi xe máy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và Đông Nam Bộ về quê, qua xét nghiệm có nhiều người bị nhiễm COVID-19.
Ngoài ra, địa phương còn phải cử lực lượng hỗ trợ đưa gần 69.000 người dân về An Giang.
Cần Thơ, Kiên Giang ngang qua địa bàn.
Tuy chưa xét nghiệm, tầm soát hết nhưng Đồng Tháp đã ghi nhận 70 người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh nhiễm covid mười chín.
Trước tình hình người dân tự phát ồ ạt trở về, Đồng Tháp phải mở thêm 15 khu cách ly.
Ở các trường học, trung tâm học tập cộng đồng, nhà văn hóa các huyện để nâng công suất cách ly.
Tập trung lên gần 19.000 chỗ, tăng hơn 11.000 chỗ cách ly so với ngày 30 tháng 9. Hiện.
Tỉnh đã bố trí gần 16.400 người, còn lại hơn 2.500 chỗ trống.
Ông Phan Văn Thắng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Tháp cho biết.
Việc đón và ổn định cuộc sống cho người dân từ vùng dịch trở về quê là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Tỉnh phải hỗ trợ đón rước người dân chu đáo.
Ông Phan Hiệp Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp nhận định.
Người dân sẽ tiếp tục về quê nên tỉnh phải quan tâm tiếp đón người dân.
Phải kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch tại các địa phương ở mức cao nhất.
Trong đó, chú ý mở rộng các khu cách ly và hỗ trợ lẫn nhau giữa các địa phương.
Trong việc hỗ trợ tiếp nhận và cách ly người dân trở về tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp cũng đã họp để bàn phương án đón rước người dân vào phòng chống dịch.
Ông Tạ Tùng Lâm, Phó Giám đốc Sở Y tế Đồng Tháp cho biết.
Nguy cơ tiềm ẩn từ người về vùng dịch là khó lường, có thể bùng phát dịch trở lại.
Do đó, cần tổ chức cách ly chặt chẽ, phải cách ly về xã vì tập trung ở huyện không đủ chỗ.
Theo ông Phạm Hiệp Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Việc người dân về quá nhiều là ngoài dự báo của tỉnh.
Hiện nay, một số địa phương của tỉnh đã quá tải về tổ chức cách ly.
Nhận định sắp tới bà con sẽ tiếp tục về quê nên cả hệ thống chính trị của tỉnh.
Phải vào cuộc, chuẩn bị mọi thứ để chủ động đón người dân tiếp.
Ông Phạm Thiện Nghĩa yêu cầu Sở Y tế tỉnh phải kích hoạt và chuẩn bị các bệnh viện.
Điều trị nguồn nhân lực, trang bị y tế, thuốc để xét nghiệm, cách ly và điều trị với tinh thần cao nhất.
Các địa phương phải kích hoạt lại các trường học trở thành khu cách ly.
Ngoài ra, kết nối rà soát với các doanh nghiệp để tạo việc làm cho các lao động trở về địa phương.
Đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Bà con đã khổ rồi mới về quê nên người dân về đến tỉnh phải đón chu đáo.
Và giúp họ cảm thấy ấm lòng với người Đồng Tháp tình nghĩa, năng động, sáng tạo.
Tỉnh thống nhất không thu phí cách ly và xét nghiệm đối với người dân tự phát về quê.
Sau đây là một số thông tin khác.
Từ ngày mùng 1 đến mùng 4 tháng 10, Đồng Tháp có hơn 19.000 người dân tự phát đi xe máy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và Đông Nam Bộ về quê, qua xét nghiệm có nhiều người bị nhiễm COVID-19.
Ngoài ra, địa phương còn phải cử lực lượng hỗ trợ đưa gần 69.000 người dân về An Giang, Cần Thơ, Kiên Giang ngang qua địa bàn.
Tuy chưa xét nghiệm, tầm soát hết nhưng Đồng Tháp đã ghi nhận 70 người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh nhiễm covid mười chín

Trước tình hình người dân tự phát ồ ạt trở về, Đồng Tháp phải mở thêm 15 khu cách ly ở các trường học.
Trung tâm học tập cộng đồng, nhà văn hóa các huyện để nâng công suất cách ly tập trung lên gần 19.000 chỗ.
Tăng hơn 11.000 chỗ cách ly so với ngày 30 tháng 9.
Hiện tỉnh đã bố trí gần 16.400 người, còn lại hơn 2.500 chỗ trống.
Ông Phan Văn Thắng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Tháp cho biết.
Việc đón và ổn định cuộc sống cho người dân từ vùng dịch trở về quê là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Tỉnh phải hỗ trợ đón rước người dân chú đáo.
Ông Phan Hiệp Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp nhận định.
Người dân sẽ tiếp tục về quê nên tỉnh phải quan tâm tiếp đón người dân.
Phải kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch tại các địa phương ở mức cao nhất.
Trong đó, chú ý mở rộng các khu cách ly và hỗ trợ lẫn nhau giữa các địa phương.
Trong việc hỗ trợ tiếp nhận và cách ly người dân trở về tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp cũng đã họp để bàn phương án đón rước người dân vào phòng chống dịch.
Ông Tạ Tùng Lâm, Phó Giám đốc Sở Y tế Đồng Tháp cho biết.
Nguy cơ tiềm ẩn từ người về vùng dịch là khó lường, có thể bùng phát dịch trở lại.
Do đó, cần tổ chức cách ly chặt chẽ, phải cách ly về xã vì tập trung ở huyện không đủ chỗ.
Theo ông Phạm Hiệp Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Việc người dân về quá nhiều là ngoài dự báo của tỉnh.
Hiện nay, một số địa phương của tỉnh đã quá tải về tổ chức cách ly.
Nhận định sắp tới bà con sẽ tiếp tục về quê nên cả hệ thống chính trị của tỉnh phải vào cuộc.
Chuẩn bị mọi thứ để chủ động đón người dân tiếp.
Ông Phạm Thiện Nghĩa yêu cầu Sở Y tế tỉnh phải kích hoạt và chuẩn bị các bệnh viện điều trị nguồn nhân lực.
Trang bị y tế, thuốc để xét nghiệm, cách ly và điều trị với tinh thần cao nhất.
Các địa phương phải kích hoạt lại các trường học trở thành khu cách ly.
Ngoài ra, kết nối rà soát với các doanh nghiệp để tạo việc làm cho các lao động trở về địa phương.
Đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Bà con đã khổ rồi mới về quê nên người dân về đến tỉnh phải đón chu đáo.
Và giúp họ cảm thấy ấm lòng với người Đồng Tháp tình nghĩa, năng động, sáng tạo.
Tỉnh thống nhất không thu phí cách ly và xét nghiệm đối với người dân tự phát về quê.
Hai người dân xô xát, ẩu đả với nhóm người mặc áo dân quân, dân phòng gây náo loạn.
Ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước sự có mặt của một cán bộ công an. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cho biết.
Đang yêu cầu phường Long Bình báo cáo chi tiết về clip người mặc áo dân phòng, dân quân xô xát, ẩu đả với hai người dân.
Theo tìm hiểu, sự việc xảy ra trên đường Yên Thế, gần chợ K860, khu vực phường Long Bình, thành phố Biên Hòa vào trưa nay.
Theo clip, giữa hai người dân và nhóm mặc áo dân phòng, dân quân có cự cãi lớn tiếng với nhau.
Sau đó nhóm dân phòng, dân quân và người dân cả hai bên có xảy ra xô xát, ẩu đả.
Hai người dân bị nhóm mặc áo dân phòng dân quân bắt lại, đánh nhiều lần trước sự có mặt của một cán bộ mặc sắc phục công an.
Đoạn clip đưa lên mạng gây bức xúc dư luận, nhiều người tỏ ra bất bình với hành động của người mặc áo dân phòng, dân quân.
Và sự thờ ơ của người mặc sắc phục công an có mặt tại hiện trường.
Bước đầu, phía công an thành phố Biên Hòa xác minh, nguyên nhân ban đầu có một người leo rào vào khu phong tỏa đi giao hàng.
thì bị lực lượng tại chốt ngăn lại nên xảy ra xô xát.
Lát sau, bạn bè của người này kéo đến và dùng đá ném vào lực lượng tại chốt nên mới xảy ra việc đánh nhau.
Lực lượng dân quân, dân phố bức xúc đã có hành động như clip đăng trên mạng.
Sau sự việc, Công an thành phố Biên Hòa đã có mặt tại hiện trường đưa người bị đánh đi khám.
Hiện công an đã mời hai bên làm việc rõ nguyên nhân dẫn đến ẩu đả.
Cho ý kiến về vụ việc này, ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai nói ông có xem clip.
Dân sai trước nhưng dân quân đánh dân vậy là không được.
Tuyệt đối không được đánh dân, hành xử vậy là không được.
Còn đối tượng vi phạm tấn công người thi hành công vụ là chuyện khác và cũng cần được xử lý, ông Dũng nói.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng mùng 6 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.